Tại Hà Nội, Bộ Xây dựng và Bộ Ngoại giao Anh vừa ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác.
Trong việc triển khai áp dụng mô hình thông tin công trình trong ngành xây dựng Việt Nam.
Hướng tới mục tiêu áp dụng rộng rãi vào năm 2021 và hướng tới xây dựng một chiến lược tổng thể số hóa.
Trong ngành xây dựng của Việt Nam.
Hoạt động này nằm trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam của bà Baroness Fairhead.
Quốc vụ Khanh, Bộ Thương mại Quốc tế Anh.
Trong khuôn khổ chương trình, chính phủ Anh sẽ làm việc cùng cơ quan thường trực Ban chỉ đạo BIM.
Để xây dựng các tiêu chuẩn, hướng dẫn và hỗ trợ triển khai một số dự án thí điểm áp dụng BIM ở Việt Nam.
Nước Anh đã xây dựng được một hệ thống hàng đầu thế giới về sử dụng BIM trong các công trình công.
Nhằm tiết kiệm chi phí xây dựng.
Với những kinh nghiệm này, chính phủ Anh mong muốn sẽ cung cấp các thông tin về thực tiễn ứng dụng mô hình BIM.
Tiêu biểu nhất thế giới, tận dụng kinh nghiệm để thành công trong việc áp dụng.
và áp dụng bim ở việt nam
Mô hình thông tin xây dựng là một phương thức để giảm thiểu chi phí xây dựng các công trình cơ sở hạ tầng.
Kinh nghiệm của chúng tôi khi áp dụng các phương thức này sẽ giúp giảm thiểu 20% chi phí xây dựng cơ sở hạ tầng.
Việc ký biên bản ghi nhớ hợp tác ngày hôm nay là cơ sở để hiện thực hóa hợp tác vốn đã rất tốt đẹp.
Trong vòng 6 tháng vừa qua với Bộ Xây dựng và các viện nghiên cứu để tăng cường năng suất đối với các công trình xây dựng.
Và hỗ trợ xây dựng cơ sở hạ tầng Việt Nam.
Thông qua hỗ trợ kỹ thuật này thì có rất nhiều cái lợi ích cho các bên có liên quan ở phía Việt Nam.
Cái thứ nhất, về phía cơ quan quản lý nhà nước thì sẽ được nâng cao cái khả năng để mà soạn thảo cái hoạch định cái chính sách.
Liên quan đến áp dụng BIM sau khi cái đề án này kết thúc.
Việc thứ hai là chúng tôi cũng sẽ hy vọng là sau có cái dự án hỗ trợ kỹ thuật này.
Thì phía bạn sẽ giúp đỡ cho phía Việt Nam chúng ta những cái vấn đề mang tính chất kỹ thuật như các cái hướng dẫn về tiêu chuẩn, rồi các cái quy chuẩn áp dụng BIM, rồi hướng dẫn cái câu chuyện về tổ chức đào tạo và đặc biệt là hướng dẫn về cái cách thức quản lý cái quá trình.
Việc áp dụng BIM trong ngành xây dựng sẽ góp phần nâng cao năng suất.
Chất lượng hiệu quả trong hoạt động đầu tư xây dựng và quản lý vận hành công trình.
Đây cũng là giải pháp quan trọng để tiếp cận cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 của ngành xây dựng.